Thưa quý vị, sau 30 năm tìm đường cứu nước, tháng 1 năm 1941, lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc về Cao Bằng trực tiếp lãnh đạo cách mạng.
Tại đây, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã bắt tay vào xây dựng cơ sở cách mạng, tổ chức quần chúng, tiến hành chuẩn bị cho hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Tháng 5 năm 1941, với tư cách là đại biểu của Quốc tế Cộng sản, Nguyễn Ái Quốc đã triệu tập và chủ trì hội nghị lần thứ 8 Ban chấp hành Trung ương Đảng tại Bắc Bó, Hà Quảng, Cao Bằng.
Hội nghị này được đánh giá là đã hoàn chỉnh chủ trương thay đổi chiến lược cách mạng, có ý nghĩa quyết định thắng lợi cách mạng tháng 8 năm 1945.
Hội nghị tổ chức trong rừng Khuổi Nậm thuộc Pác Bó, Hà Quảng, Cao Bằng.
Dự hội nghị có các đồng chí Trường Trinh, Hoàng Văn Thụ, Phùng Chí Kiên, Hoàng Quốc Việt, Vũ Anh và một số đồng chí khác.
Để tập hợp được mọi người Việt Nam yêu nước, tranh thủ các lực lượng cách mạng chĩa mũi nhọn vào kẻ thù chủ yếu của dân tộc là phát xít Nhật Pháp.
Hội nghị lần thứ 8 của Trung ương Đảng đã quyết định nhiều vấn đề quan trọng, tạm gác khẩu hiệu tịch thu ruộng đất của địa chủ chia cho dân cày.
Chủ trương tịch thu ruộng đất của đế quốc và Việt gian, chia cho dân cày nghèo, giảm tô, giảm tức, chia lại ruộng công, tiến tới thực hiện người cày có ruộng.
Chủ trương giải quyết vấn đề dân tộc trong khuôn khổ mỗi nước ở Đông Dương, thành lập, phát triển và tăng cường lãnh đạo các tổ chức vũ trang và nửa vũ trang.
Chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang, đi từ khởi nghĩa từng phần đến tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước.
Hội nghị xác định phương pháp cách mạng là cuộc cách mạng Đông Dương kết liễu bằng một cuộc khởi nghĩa vũ trang.
Hội nghị quyết định phải xúc tiến công tác chuẩn bị khởi nghĩa vũ trang.
Khi thời cơ đến, với lực lượng sẵn có, ta có thể lãnh đạo một cuộc khởi nghĩa từng phần trong từng địa phương.
Cũng có thể giành sự thắng lợi mà mở đường cho một cuộc tổng khởi nghĩa to lớn.
Nghị Trung 8 lần đó đã khẳng định được vai trò chủ đạo, tôi muốn nhắc được cái sự chủ đạo của Đảng.
Trong vấn việc nắm bắt tình hình và chi phối tình hình để tạo về những cái sức mạnh cho cách mạng Việt Nam.
Có thể nói trong cái thời điểm đó, những cái quyết sách đó về các đường hướng cho cách mạng Việt Nam hoạt động từ địa phương cho đến trung ương.
Để kết nối thành một cái tức là một cái sức mạnh để tạo ra cho mọi người được những cái thành hành động rõ ràng để cứu nước trong lúc đó.
Người đã xuất hiện đúng lúc và kịp thời để lãnh đạo cách mạng Việt Nam.
Và cái vai trò quan trọng của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc đó là cùng với Ban Chấp hành Trung ương Đảng của chúng ta đã đề ra, đã quyết định là.
Tại hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương là thay đổi chiến lược, đặt nhiệm vụ giải phóng dân tộc lên hàng đầu.
Hồ Chí Minh có nói đấy, trong lúc này nếu không giải quyết được vấn đề dân tộc giải phóng, không đòi được độc lập tự do cho toàn thể dân tộc.
Thì chẳng những toàn thể quốc gia dân tộc còn chịu mãi kiếp ngựa trâu mà quyền lợi của bộ phận giai cấp đến hàng vạn năm cũng không đòi lại được.
Theo sáng kiến của Nguyễn Ái Quốc, hội nghị đã nhất trí quyết định thành lập mặt trận có tên gọi Việt Nam Độc lập Đồng minh, gọi tắt là Việt Minh.
Dưới sự chủ trì của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc, hội nghị đã kiện toàn ban lãnh đạo của Đảng, cử ra Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Trường Chinh làm Tổng Bí thư.
Ban Thường vụ gồm các đồng chí Trường Chinh, Hoàng Văn Thụ, Hoàng Quốc Việt. Chế độ làm việc của Ban Chấp hành Trung ương theo nguyên tắc nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Đoàn kết, nhất trí, tập thể lãnh đạo, cá nhân phụ trách phê bình và tự phê bình.
Khi tôi tiếp xúc với nhiều nhà nghiên cứu quốc tế đấy, người ta đánh giá rất cao cái chính sách Bác Hồ đưa ra lúc bấy giờ, tức là thành lập Mặt trận Việt Minh.
Bất cứ ai có lòng yêu nước đều có thể đứng trong hàng ngũ của Việt Minh, góp công, góp sức, góp của đánh đuổi thực dân.
Thì đây là một cái chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Mà nhờ cái chính sách này, nhờ cái đại đoàn kết này mà chúng ta chiến thắng được.
Người đã chủ trì hội nghị Trung ương 8 và ở đây vấn đề độc lập dân tộc là được đặt lên hàng đầu.
Người thành lập Mặt trận Việt Minh và đề ra cái 10 cái chính sách Mặt trận Việt Minh.
Trong đó, điều đầu tiên cần phải đạt được đó là quyết làm cho nước non này cờ treo độc lập nền xây bình quyền.
Hội nghị Trung ương Đảng lần thứ.
8 tháng 5 năm 1941 là sự kiện có ý nghĩa quan trọng cùng với sự ra đời của mặt trận Việt Minh.
Đã hoàn chỉnh sự chuyển hướng chỉ đạo chiến lược và sách lược của Đảng, trực tiếp góp phần vào thắng lợi của Cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín.